Trong lúc các hoạt động kinh tế, xã hội tại Mỹ đang bị đóng băng do các lệnh phong tỏa của chính phủ.
Buộc các nhà hàng cửa hiệu phải đóng cửa thì người nông dân vẫn không ngừng làm việc.
Và chính họ đang phải đối mặt với một nghịch lý, đó là nguồn cung sữa dư thừa và giá gia súc lao dốc.
Ngay cả khi giá món bít tết vẫn đắt đỏ.
Ngành sản xuất thịt bò tại Mỹ cũng đang phải vật lộn với một nghịch lý.
Giá bò sống được niêm yết tại sàn giao dịch nông sản Chicago đã giảm khoảng 30% kể từ giữa tháng 1 năm 2000.
Nhưng giá món bít tết tại các cửa hàng lại tăng.
Chuyên gia lý giải mâu thuẫn này là do thị trường một mặt vẫn lo ngại về nhu cầu giảm do các nhà hàng đóng cửa.
Mặt khác, việc gián đoạn chuỗi cung ứng lại khiến người dân đổ xô mua sắm tích trữ mạnh hơn.
Việc các trường học, nhà hàng, quán bar đóng cửa đã khiến nhu cầu mua sữa, thịt, trái cây và các thực phẩm khác bị xáo trộn.
Gây ra sự giảm giá các nông phẩm.
Các biện pháp giãn cách xã hội đã khiến nhu cầu xăng giảm, bao gồm cả nhiên liệu sinh học làm từ ethanol.
Khoảng 1/3 sản lượng ngô ở Mỹ được sử dụng cho sản xuất ethanol và kết quả là giá ngô đã giảm 15% kể từ giữa tháng 1.